Với chủ trương thúc đẩy phát triển của chính phủ, hoạt động nuôi trồng thủy sản đã có những bước phát triển mạnh, sản lượng tăng liên tục, bình quân đạt 12,77% một năm, đóng góp đáng kể vào tăng trưởng tổng sản lượng thủy sản của cả nước.
Để có kết quả trên, việc ứng dụng khoa học công nghệ, sử dụng các trang thiết bị hiện đại trong khai thác thủy sản đã có những bước tiến, góp phần giúp cho các cá nhân doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực thủy sản ngày một nâng cao chất lượng, sản lượng và nâng cao thu nhập.
Đáng kể nhất là các cơ sở doanh nghiệp, đơn vị đã ứng dụng công nghệ cao làm sạch môi trường để sản xuất con giống chất lượng cao, hạn chế rủi ro cho các hộ nuôi.
Thời gian qua, các hoạt động ứng dụng khoa học công nghệ trong khai thác hải sản ở nước ta đã bám sát vào mục tiêu phát triển của ngành là tăng năng suất chất lượng.
Nâng cao tỉ trọng.
Sản phẩm có giá trị gia tăng, phát triển bền vững, an toàn môi trường, nâng cao thu nhập đời sống nhân dân và góp phần bảo đảm an ninh quốc phòng.
Các ứng dụng khoa học công nghệ trong khai thác hải sản trên thế giới đã được nghiên cứu và bước đầu thử nghiệm áp dụng vào Việt Nam.
thời gian qua các hoạt động ứng dụng khoa học công nghệ trong khai thác thủy sản trên thế giới đã được nghiên cứu và bước đầu thử nghiệm áp dụng vào việt nam

Thời gian qua, nhiều mô hình nuôi tôm ứng dụng công nghệ cao đã được đưa vào sản xuất trên cả nước, mang lại hiệu quả đáng kể, giúp nâng cao năng suất và bảo đảm chất lượng sản phẩm.
Với việc ứng dụng công nghệ nuôi trồng trong nhà kính kết hợp phương thức nuôi liên hoàn từ bể ương ra ao nuôi thương phẩm để giảm bớt thời gian giai đoạn nuôi ao.
Công nghệ nuôi tôm nhà kính của doanh nghiệp Phương Nam đã đưa từ hai vụ nuôi một năm theo phương pháp nuôi cổ truyền lên đến bốn vụ nuôi một năm.
Đưa năng suất nuôi trồng từ khoảng 1 kg một mét vuông lên trên 2 kg một mét vuông và đưa trọng lượng tôm thương phẩm từ 70 đến 75 con một kg lên 30 đến 35 con một kg chỉ sau 105 ngày nuôi.
Nay nuôi theo hệ thống nuôi 2 đến.
Ba giai đoạn, tức là giai đoạn ương đầu.
Giai đoạn ương thứ hai và cuối cùng là san ra các cái ao nuôi.
Nó khoảng một tầm có thể thực hiện theo từng cái mùa vụ một, khoảng từ 2 đến 3 giai đoạn.
Công nghệ máy móc thì nó cũng bình thường như công nghệ khác thôi, nhưng mà mình phân chia cái rủi ro ra từng giai đoạn một để mình quản lý cái dịch bệnh rồi cái môi trường cho nó tốt thôi.
Ví dụ trong cái giai đoạn nhỏ thì mình nuôi trong cái diện tích nó nhỏ, mình quản lý môi trường nó tốt hơn.
Nó quản lý rủi ro tốt hơn.
Nó lớn lên thì mình cho.
nó lớn lên thì nó tốt hơn

Với những mô hình nuôi tôm và các quy trình kỹ thuật.
Người nuôi đã đầu tư khá lớn về vốn và công sức cho các vụ tôm trong năm.
Thế nhưng dịp Tết Nguyên đán vào khoảng cuối tháng 3, tháng 4, người tiêu dùng vẫn khan hiếm tôm.
Đáp ứng nhu cầu thị trường, mô hình sản xuất tôm vụ đông đã được triển khai tại nhiều địa phương phía Bắc.
Nâng sản xuất từ hai vụ lên bốn vụ một năm.
Doanh thu tăng gấp 3 đến 4 lần so với các năm trước.
Việc đưa từ hai vụ lên bốn vụ nuôi một năm không chỉ đơn thuần mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhờ việc tăng hệ số quay vòng ao nuôi, quay vòng vốn.
Rút ngắn thời gian khấu hao ao nuôi, sớm thu hồi vốn đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng ao nuôi.
Mà điều quan trọng là hai vụ nuôi tăng thêm thực chất là hai vụ nuôi trái vụ.
Nên đã tránh được tình trạng được mùa thì rớt giá trong sản xuất.
Như vậy, mô hình nuôi tôm thẻ chân trắng với quy mô 5 hectare gồm 14 hồ.
Mỗi năm công ty trách nhiệm hữu hạn Khoa Thành thả từ 10 đến 12 triệu tấn giống.
Và được nuôi theo quy trình công nghệ cao đã cho thu hoạch khoảng 15 tấn một hồ.
Bán với giá thành từ 150.000 đến 200.000 đồng tùy theo kích thước và thời điểm.
Cho lợi nhuận từ 5 đến 700 triệu một năm. Trại đây là đang nuôi theo hai giai đoạn. Tức là giai đoạn đầu tiên là khi mà mình bắt con tôm phốt về đấy là mình nuôi nó ở trong cái bể ương.
Mà nó trong vòng khoảng độ hơn 20 ngày thì nó được khoảng độ 1.000 con một ký.
Thì bắt đầu mình cho ra cái ao nuôi lớn như cái ao bên ngoài đây.
Mình nuôi thêm đến khi nào mình thu hoạch thì thôi.
Tôm trên diện tích hẹp và diện tích là từ 500 đến 1.000 mét vuông.
Mà bể nổi thì nó mật độ nó dày và quy trình nuôi theo quy trình thay nước nhiều.
So với cái công nghệ cũ thì công nghệ cũ thì nuôi là diện tích lớn hơn.
Thì cái quản lý chăm sóc nó khó hơn.
Đến bây giờ theo cái quy trình công nghệ mới thì diện tích nó nhỏ.
Cho nên là cái quản lý chăm sóc nó được rất là tốt.
Và hai nữa là mình chủ động được tất cả cái thứ môi trường mình kiểm soát được.
Cái mật độ người ta thả nó dày lên.
Không chỉ dừng ở việc khai thác nuôi trồng thủy hải sản.
Thời gian qua, việc nghiên cứu và phát triển giống cũng đã được triển khai.
Với lợi thế về điều kiện tự nhiên, nước ta là một trong những quốc gia.
Có tiềm năng phát triển nghề nuôi biển và hải đảo.
Cùng với sự phát triển của nhiều ngành kinh tế biển.
Nuôi biển đang là ngành kinh tế góp phần không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Các chương trình dự án nghiên cứu chuyển giao giống đã góp phần bảo đảm sự phát triển.
Nâng cao hiệu suất chất lượng các giống thủy sản.
Từ năm 2012 đến nay, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phê duyệt và giao Viện Nghiên cứu Hải sản triển khai thực hiện một số dự án hoàn thiện.
Và chuyển giao công nghệ sinh sản nhân tạo và nuôi thương phẩm loài bào ngư chín lỗ.
Đến nay, dự án đã bước đầu hoàn thiện công nghệ và thực hiện được mục tiêu nhân rộng mô hình.
Phát triển đối tượng nuôi mới này ở quy mô hàng hóa.
Các dự án được thực hiện với mục tiêu nghiên cứu hoàn thiện.
Và làm chủ được công nghệ sản xuất giống, thức ăn và nuôi thương phẩm loài bào ngư chín lỗ.
Tiến tới chuyển giao công nghệ nuôi trên quy mô đại trà.
Thông qua đó người dân có thể chủ động sản xuất con giống tại chỗ.
Hạn chế việc phụ thuộc nguồn giống tự nhiên và nhập nội.
Đến nay thì các cái nhiệm vụ đó đã thực hiện được một số các cái công việc chính như là.
Đã nghiên cứu hoàn thiện được công nghệ sản xuất con giống.
Thứ hai là đã nghiên cứu được các.
Các loại nghiên cứu chế biến một số các loại thức ăn.
Mà sử dụng cái nguồn nguyên liệu sẵn có tại địa phương.
Và thứ ba nữa là nghiên cứu hoàn thiện cái quy trình công nghệ nuôi.
Để chuyển giao cho các bà con áp dụng cái công nghệ này.
Cùng với đó là sự vào cuộc của Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Đơn vị đảm nhiệm trách nhiệm giới thiệu, hướng dẫn các mô hình hay đến với bà con.
Các mô hình trình diễn này có tính thuyết phục cao.
Khi người nông dân được tận mắt chứng kiến những kết quả sản xuất.
Thông qua việc áp dụng các tiến bộ kỹ thuật mới, từ đó họ tin tưởng và tự quyết định làm theo. Trước hết để các cái tiến bộ kỹ thuật.

Ra sao thì cái sức lan tỏa nó nhanh hơn, và chúng tôi đang phải làm từng bước như vậy. Đồng thời kết hợp là đào tạo cho các hộ có nhu cầu.
Đào tạo bằng phương pháp cũng đổi mới là cầm tay chỉ việc.
Tức là nói lý thuyết giải thích ít thôi.
Nói bằng thực hành là chính để người ta ra tiếp thu nhanh nhất và dễ hiểu nhất.
Việt Nam là nước có nhiều tiềm năng để phát triển thủy sản.
Trong những năm qua, ngành thủy sản đã đạt được những kết quả rất quan trọng.
Năm 2018, tổng sản lượng thủy sản đạt 7,7 triệu tấn, xuất khẩu đạt giá trị trên 9 tỷ đô la.
Riêng 10 tháng năm 2019 đạt giá trị xuất khẩu 7,1 tỷ đô la.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Ngành thủy sản vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế và đứng trước những khó khăn thách thức.

tổng sản lượng thủy sản đạt bảy bảy triệu tấn xuất khẩu bảy một tỷ đô la
Trịnh Đình Dũng đã có phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề đại biểu nêu, trong đó nêu bật nhiều giải pháp để phát triển bền vững ngành thủy sản Việt Nam. Trước hết là phải tiếp tục tập trung tái cấu trúc ngành thủy sản trên cơ sở đánh giá.
Giá đầy đủ cái nhu cầu thị trường trong nước và thế giới.
Gắn tái cấu trúc ngành thủy sản với điều kiện phát triển thủy sản của từng vùng và từng địa phương.
Và phải thích ứng với biến đổi khí hậu.
Gắn tái cấu trúc ngành thủy sản với tổ chức lại sản xuất.
Theo chuỗi giá trị từ khâu sản xuất, cung ứng nguyên liệu.
Cho đến nuôi trồng, rồi sản xuất, chế biến, bảo quản, tiêu thụ.
Nhằm giảm chi phí, nâng cao chất lượng, nâng cao hiệu quả.
Và nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm thủy sản Việt Nam.
Chuyển từ nuôi trồng, khai thác theo phương thức truyền thống.
Sang công nghiệp hóa ngành thủy sản, ứng dụng công nghệ cao.
Tổ chức lại hoạt động khai thác, đẩy mạnh nuôi trồng.
Hiện đại hóa quản lý, đẩy mạnh cái ứng dụng khoa học công nghệ.
Tái cấu trúc ngành thủy sản phải gắn với bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Bảo vệ môi trường, đồng thời hiện đại hóa tàu thuyền, trang thiết bị.
Đảm bảo nâng cao cái hiệu quả khai thác thủy sản.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh trên cơ sở tái cấu trúc ngành thủy sản.
Thủ tướng Chính phủ sẽ chỉ đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các bộ, các địa phương liên quan.
Tập trung giả soát, điều chỉnh, bổ sung và lập mới các quy hoạch.
Theo luật quy hoạch, Chính phủ yêu cầu phải đẩy nhanh tiến độ lập quy hoạch.
Trong đó xác định đầy đủ các khu vực biển đảo có tiềm năng, lợi thế.
Để phát triển ngành thủy sản, khai thác và nuôi trồng biển.
Từ đó làm cơ sở cho việc đầu tư khai thác và nuôi trồng trên biển.
Cùng với đó tập trung để xây dựng chiến lược phát triển ngành thủy sản Việt Nam.
Giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2045. Bưởi là một loại quả thuộc chi cam chanh, thường có màu xanh lục nhạt cho tới màu vàng khi chín, có múi dày, tép xốp, có vị ngọt hoặc chua ngọt tùy loại. Bưởi là loại cây to, cao trung bình khoảng 3 đến 4 mét ở tuổi trưởng thành. Vỏ thân có màu.